Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, trong 4 ngày nghỉ Tết từ 26 đến 29 tháng 1 thì đã có 80 người chết vì tai nạn giao thông.
Vào ngày hôm qua 29 tháng 1, tức mùng 2 Tết, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết là trong 4 ngày nghỉ Tết thì cả nước đã xảy ra 132 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 80 người, bị thương 128 người. Tai nạn giao thông chủ yếu xảy ra trên đường bộ với 128 vụ, làm 77 người chết, 126 người bị thương.
Đường sắt xảy ra 4 vụ làm 3 người chết, 2 người bị thương. Đường thủy nội địa không xảy ra vụ tai nạn giao thông nào.
Tính riêng trong ngày mùng 2 Tết thì toàn quốc đã xảy ra 42 vụ tai nạn giao thông, làm chết 25 người, bị thương 36 người.
Trong 3 ngày nghỉ Tết, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ toàn quốc đã kiểm tra xử lý hơn 5.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nộp kho bạc nhà nước gần 2 tỷ đồng. Đường dây nóng của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia tiếp nhận được khoảng 70 cuộc gọi và tin nhắn của người dân.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, tai nạn giao thông có chiều hướng gia tăng cả về số vụ và số người chết từ ngày mùng 1 và mùng 2 Tết.
Và một trong những nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng này là do người dân tham gia giao thông sau khi uống nhiều rượu bia.